Ủy ban An toàn giao thông quốc gia vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đề nghị tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm việc quản lý phương tiện thô sơ.
Phương tiện cơ giới ba bánh theo nghị quyết số 05 ngày 4 tháng 2 năm 2008 của Chính phủ.
Để kịp thời ngăn chặn những vụ tai nạn đáng tiếc vừa xảy ra.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố.
Tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm việc quản lý phương tiện thô sơ.
Phương tiện cơ giới ba bánh theo nghị quyết số 05 2008 nqcp ngày 4 tháng 2 năm 2008 của Chính phủ.
Ra soát, sửa đổi, bổ sung các quy định nhằm siết chặt quản lý hoạt động vận tải của xe thô sơ.
Xe gắn máy, xe mô tô hai bánh, xe mô tô ba bánh và các loại xe tương tự tại địa phương.
Tăng cường công tác thanh tra, tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm pháp luật trật tự an toàn giao thông.
Đối với các phương tiện chở hàng công kênh, quá khổ, quá tải gây mất an toàn cho người tham gia giao thông.